Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng đã ban hành bộ quy tắc đạo đức nghề và ứng xử của hướng dẫn viên du lịch hoạt động trên địa bàn, gọi tắt là bộ quy tắc.
Tiêu chí xây dựng bộ quy tắc gồm đạo đức nghề nghiệp, ứng xử văn hóa văn minh, yêu nghề thân thiện, có ý thức bảo vệ và xây dựng hình ảnh điểm đến.
Trong đó nêu rõ đối với công việc của hướng dẫn viên không tuyên truyền giới thiệu sai lệch về đường lối chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước về giá trị văn hóa lịch sử, đất nước con người Việt Nam, không phổ biến đăng tải trên mạng xã hội các thông tin sai sự thật.
Mang tính kích động, gây ảnh hưởng đến hình ảnh du lịch của thành phố, tuân thủ quy định nội quy nơi đến tham quan, tôn trọng phong tục tập quán của địa phương.
Bộ quy tắc đi vào thực hiện sẽ hình thành phong cách chuyên nghiệp cho hoạt động hướng dẫn viên, đồng thời tạo thiện cảm nhằm thu hút nhiều hơn khách du lịch nội địa và quốc tế đến với Đà Nẵng.